Trong 324 ca mắc, tính đến 18 h ngày 23 tháng 5, số ca điều trị khỏi là 267 ca.
Số ca còn dương tính với SARS cov 2 là 48 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 6 ca.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.744 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 266 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.726 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 6 752 người.